Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại tượng đài đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Dự lễ viếng có các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng dự lễ viếng còn có các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước.
Dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm dạng.
Dân tộc ta, non sông đất nước ta, tư tưởng và sự nghiệp của người là tài sản vô giá.
Ngọn đuốc soi đường cho dân tộc ta vững bước đi tới tương lai.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nguyện đoàn kết một lòng, nỗ lực phấn đấu.
Tận dụng thời cơ, vượt qua thách thức, tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8.
Và lời thề độc lập, xây dựng, bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa.
Dân hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương và các gương điển hình tiên tiến trong Công an Nhân dân.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính.
Biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng.
Nhà nước và nhân dân.
Tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng.
Lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng đã đến đặt vòng hoa.
Và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm.
Thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và tổng kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện các bộ ban ngành trung ương và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tới 63 điểm cầu công an các tỉnh thành phố.
Báo cáo kết quả tại hội nghị cho thấy, thời gian qua, kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Và chỉ thị số 04 của Bộ Công an đã được các cấp ủy, đơn vị.
Đoàn thể chính trị xã hội trong công an nhân dân lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đã tập trung chuyển mạnh từ học tập sang làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thông qua việc đề ra các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm đột phá.
Đề cao trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, nhất là người đứng đầu trong tu dưỡng.
Rèn luyện, tự soi, tự sửa, tự nhận diện.
Nhiều cấp ủy đã xây dựng, phát triển hiệu quả một số mô hình hay, thiết thực, phù hợp với đơn vị địa phương.
Việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đã đi vào thực chất hơn, có chiều sâu hơn, có phần xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, trung thành tuyệt đối, không ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Kết quả học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đã góp phần quan trọng trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Sau 2 năm triển khai thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị và 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân đã nhận thức sâu sắc, đầy đủ hơn về ý nghĩa, tầm quan trọng.
Sự cần thiết của việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bằng những hành động, những việc làm rất thiết thực, cụ thể hàng ngày trong công tác chiến đấu phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ.
Qua đó, mỗi cán bộ chiến sĩ luôn luôn giữ vững bản lĩnh chính trị vững vàng, trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nêu cao tinh thần tận tụy với công việc, ý thức phục vụ nhân dân, phục sự Tổ quốc.
Không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Từ đó đã xuất hiện ngày càng nhiều những tấm gương tiêu biểu điển hình trong học tập và làm theo lời Bác.
Để nâng cao chất lượng học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý cấp ủy lãnh đạo các cấp tiếp tục tổ chức tốt các đợt sinh hoạt chính trị.
Học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Trong đó, quán triệt thực hiện hiệu quả phát biểu chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại chương trình kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Về ba vấn đề cốt yếu là học tập, quyết tâm thực hiện làm theo và gương mẫu đi đầu.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra, giám sát việc thực hiện.
Chú trọng phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng điển hình tiên tiến.
Đẩy mạnh tuyên truyền gương người tốt, việc tốt, hành động dũng cảm, nghĩa cử cao đẹp.
Tận tụy, nhân văn, vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời chủ động tuyên truyền, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác kịp thời các quan điểm sai trái, thù địch.
Nhất là các thông tin ảnh hưởng đến uy tín, danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Dù ở cương vị nào cũng phải thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, rèn luyện.
Để thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy.